Banking, SIM điện thoại đăng ký tài khoản, thẻ ngân hàng cho các đối tượng như mở tài khoản hoặc thuê mua tài khoản. Các tài khoản ngân hàng này được sử dụng vào các hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng như tuyển cộng tác viên online, làm nhiệm vụ đối với các đơn hàng, việc nhẹ lương cao làm tại nhà. Tiền của các nạn nhân sau khi chuyển vào tài khoản được mua lại thì được chuyển sang một tài khoản khác chỉ trong vòng từ 10 đến 30 phút.
Và được sử dụng để mua hàng hóa điện tử tại các trang thương mại điện tử nước ngoài.
Hoặc chuyển tiền vào ví điện tử, mua thẻ cào điện thoại, thẻ game chứ không rút tiền mặt.
Ngoài ra còn một hình thức lừa đảo nữa, đó là mời gọi lôi kéo người dân đến ngân hàng để mở tài khoản cá nhân.
Không những không mất tiền mà còn được nhận từ 100 đến 200 nghìn đồng trên một tài khoản, sau đó đem thông tin cá nhân của người mở tài khoản đi bán hoặc lấy tài khoản đó để tổ chức đánh bạc trực tuyến. Các tài khoản mà hay được mua bán cho mượn, cho thuê nhiều nhất ấy, là tài khoản.

Người ta lừa đảo được. Thứ hai, có một hiện tượng nữa là hiện tượng trốn thuế trong thương mại điện tử.
Tức là những cái người mua bán trên các trang web, người ta không muốn khai báo cái doanh thu thực của người ta.
Người ta lại sử dụng cái tài khoản của người khác để người ta nhận cái tiền bán hàng online.
Thì cơ quan nhà nước sẽ không biết đấy là của người bán mà của một cái người khác cho mượn tài khoản.
Và có một cái hiện tượng thứ ba là hiện tượng rửa tiền thì cái này không phổ biến lắm.
Người ta sử dụng các tài khoản mượn thuê của các doanh nghiệp không hoạt động.
Người ta mua bán các cái tài sản lớn.
Sau đó người ta hợp thức hóa được cái tài sản đó.
Thì như vậy là cái dòng tiền bất hợp pháp đã được chuyển hóa thành một cái tài sản hợp pháp.